Vấn đề này cũng đang được người dân cả nước dành sự quan tâm đặc biệt và đều bày tỏ mong mỏi chung, đó là cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp hữu hiệu ngăn chặn tình trạng trên để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Tại kỳ họp Quốc hội lần này, nhiều đại biểu Quốc hội cũng dành sự quan tâm đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm xâm phạm an toàn giao thông, nhất là đối tượng tham gia giao thông sử dụng rượu bia, ma túy.
Theo dòng sự kiện này, truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục có những phân tích đánh giá xung quanh vấn nạn tài xế sử dụng chất kích thích thông qua thời lượng chuyên mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay.
Hiện trường vụ tai nạn thảm khốc.
Tại Bến Lức, Long An vào tháng 1 năm 2019, xe container chạy từ Long An đi thành phố Hồ Chí Minh đến ngã tư Nhật Chánh, huyện Bến Lức đã bất ngờ lao vào làn xe hai bánh.
Hàng loạt xe máy đang dừng chờ đèn đỏ bị xe container cuốn vào gầm và kéo đi khoảng 200 mét mới dừng lại.
Tai nạn làm 4 người chết, 18 người khác bị thương, 21 xe máy bị biến dạng.
Hậu quả nặng nề của vụ tai nạn đã trở thành tâm điểm chú ý của dư luận trong những ngày đầu năm 2019.
Kết quả xét nghiệm cho thấy tài xế xe container dương tính với ma túy.
Đây là đối tượng Đỗ Xuân Tuyên.
Có lẽ sau khi tỉnh táo, Tuyên mới nhận thức được tội lỗi do mình gây ra.
Với mức nồng độ cồn 1,041 ml trên một lít khí thở, vượt quá mức quy định cho phép nhiều lần.
Tuyên đã lái xe gây tai nạn liên hoàn trên đường Láng, Hà Nội.
Vào đêm ngày 22 tháng 4 khiến một nữ công nhân môi trường tử vong tại chỗ và nhiều người khác bị thương.
Ám ảnh của các ma men chưa dừng lại, chỉ sau cái chết tức tưởi của nữ công nhân môi trường một tuần.
Hai người phụ nữ khác cũng tử vong do tai nạn giao thông tại hầm.
Liên, Hà Nội. Tài xế trong vụ tai nạn giao thông này cũng có nồng độ cồn cao hơn rất nhiều ngưỡng của mức xử phạt cao nhất. Có mời khách uống bia thôi mà cũng uống.
Mời khách uống bia thì trong quá trình sử dụng bia thì lúc về là khuya lắm, 2-3 giờ.
Trong lúc điều khiển xe thì cũng.
Cái xe này cũng thiếu cái tầm quan sát ấy, thì lúc có chạm một hai xe máy ở trong đầu ngõ do cái tâm lý nó hoảng.
Xếp hàng thì mới cứ đi tiếp.
Chỉ mới đây thôi, ngay trong đợt cao điểm của Hà Nội kiểm tra, xử lý tài xế vi phạm nồng độ cồn, chất kích thích.
Thì vẫn tiếp tục phát hiện tài xế container này.
Dương tính với ma túy khi vẫn đang điều khiển phương tiện từ Hà Nội đi Hải Phòng.
Rõ ràng thực tế này cho thấy tình trạng tài xế sử dụng chất kích thích vẫn đáng báo động.
Và nếu chúng ta không sớm có giải pháp thực sự hữu hiệu thì sẽ vẫn còn những hậu quả đáng tiếc từ rượu bia và chất kích thích.
Đây là một cái hồi chuông báo động rất lớn cho việc mà nếu chúng ta không siết chặt cái kỷ cương lại thì biết đâu rằng cuối năm.
Hàng loạt những cái vụ tai nạn mà có tác nhân của rượu bia sẽ bùng nổ.
Và đương nhiên rồi, chưa có một vụ nào tai nạn giao thông mà liên quan đến rượu bia mà không mang tính chất rất nghiêm trọng cả.
Xin cảm ơn ông Nguyễn Trọng Thái đã tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong chuyên mục Tiêu điểm thời sự ngày hôm nay.
Thưa ông có đánh giá như thế nào về hệ lụy của tình trạng tài xế sử dụng rượu bia, chất kích thích?
Khi tham gia giao thông ạ.
Thời gian vừa qua thì xảy ra liên tiếp các vụ tai nạn giao thông do lái xe uống rượu bia gây ra, làm chết và bị thương rất nhiều người.
Làm chết và bị thương rất nhiều người và gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Rõ ràng là cái vi phạm nồng độ cồn mà lái xe là rất là nguy hiểm.
Và hiện nay thì đã thành một cái làn sóng trong cộng đồng người ta phản đối về cái vi phạm này.
Vì những hành vi đấy thì gây cái nguy hiểm, cái nguy cơ tai nạn giao thông cho người đi đường rất là cao.
Và chúng tôi cho rằng là cái tình trạng này thì cần phải được kéo giảm.
Vâng, thưa ông là nếu như so sánh với cả một số nước, đặc biệt là các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Thì thưa ông là cái tình trạng mà tài xế gây tai nạn do sử dụng chất kích thích tại Việt Nam đang ở mức độ như thế nào?
Theo đánh giá của chúng tôi thì qua cái khảo sát thấy là cái việc sử dụng rượu bia.
Của Việt Nam là đứng cao trong khu vực và cái tình trạng mà người lái xe vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện.
Và cái tai nạn giao thông do rượu bia, do lái xe uống rượu bia gây ra thì cũng có tỷ lệ cao trong khu vực.
Với trách nhiệm của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã tích cực hoạt động tuần tra.
Kiểm soát xử lý nghiêm các vi phạm liên.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho rằng tình trạng lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chất kích thích đang là vấn đề rất đáng lo ngại, trong khi việc kiểm tra, phát hiện, xử lý hầu như chỉ phụ thuộc vào hoạt động tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông. Uống rượu bia say sưa rồi tham gia giao thông là trách nhiệm cá nhân, phải xử lý nghiêm. Xử lý nghiêm đây là sửa luật, xử lý phạt nặng, xử lý bắt buộc nghĩa là lao động công ích chẳng hạn, rồi tịch thu phương.